Xin kính chào quý vị và các bạn.
Sang những ngày giữa tháng 4, nắng xuất hiện trên hầu khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Trong đó nắng nóng xảy ra tại các tỉnh Tây Bắc Bộ, Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Ảnh hưởng đến các hoạt động thường nhật của người dân.
Đêm nay và ngày mai, các tỉnh thành miền Bắc chịu tác động của rãnh áp thấp.
nối với vùng thấp nóng phía Tây nên trời nắng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ.
Riêng các tỉnh thuộc Tây Bắc Bộ có thể xuất hiện nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gai gắt, với nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Đến đêm mai và sáng ngày 18 tháng 4, do ảnh hưởng của hình thế gây mưa trên cao.
Các tỉnh vùng núi cao phía Bắc như Cao Bằng, Lạng Sơn, Hà Giang, Tuyên Quang, Yên Bái.
Có thể xuất hiện mưa rào rải rác.
Người dân đề phòng tố lốc trong cơn rông.
Với miền Trung, cùng với tác động của vùng thấp nóng phía Tây.
Dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ phổ biến từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 38 độ.
Còn từ Khánh Hòa đến Bình Thuận trời nắng nóng với cường độ vừa phải.
Với nhiệt độ từ 32 đến 35 độ vào thời điểm trưa chiều.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 38 độ.
Cùng với độ ẩm giảm thấp, người dân cần đề phòng khả năng xảy ra cháy rừng.
Và chập nổ điện có thể xảy ra.
chuyển sang những thông tin thưa quý vị
Trên biển, trên khu vực Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa.
Và quần đảo Trường Sa có mưa vài nơi, gió đông đến đông nam cấp 3, cấp 4.
Thời tiết trên hầu khắp các vùng biển vẫn trong trạng thái ít mưa.
Tầm nhìn xa thông thoáng, thuận lợi cho các hoạt động lưu thông hàng hải.
Đánh bắt xa bờ của ngư dân.
Với nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ đều ở dưới ngưỡng 35 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, đêm và sáng nhiều mây, không mưa.
Sáng sớm có sương mù nhẹ, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 25 đến 35 độ.